Quốc hội tiếp tục ngày làm việc thứ 20 tại nhà Quốc hội dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Buổi sáng, Quốc hội đã nghe Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng trình bày tờ trình của Chính phủ.
Về dự án luật đầu tư sửa đổi và dự án luật doanh nghiệp sửa đổi.
Các đại biểu đã cho ý kiến về một số nội dung như phạm vi điều chỉnh, nguyên tắc áp dụng luật đầu tư.
Các luật có liên quan và điều ước quốc tế, chính sách đầu tư kinh doanh, các ngành nghề cấm đầu tư kinh doanh.
Danh mục ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Buổi chiều, Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường nghe Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long trình bày tờ trình.
Về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật và dự án luật thanh niên sửa đổi.